Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, ngày 19 tháng 6.
Ủy viên Trung ương Đảng, chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Yên Lập.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ đã thông báo đến các cử tri.
Những nội dung chính diễn ra trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Với tinh thần dân chủ, cởi mở và thẳng thắn, cử tri huyện Yên Lập đã nêu các kiến nghị.
Liên quan đến việc đền bù, giải phóng mặt bằng nghĩa trang hay việc thu hồi đất lúa.
Tại xã Đồng Thịnh còn nhiều bất cập, cần nghiên cứu chính sách hỗ trợ người dân.
Bị thu hồi đất sản xuất, tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi, mức thưởng cho người phát hiện.
Sai phạm của cán bộ trong thực thi công vụ, chế độ chính sách cho cán bộ làm y tế.
Dân số ở các thôn bản. Những ý kiến đề xuất của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Tổng hợp để chuyển đến Quốc hội và các cơ quan chức năng xem xét, giải quyết.